Lực lượng công an phát hiện và thu giữ thêm 97 bình chứa khí cười. Công an tỉnh Hà Nam cũng vừa phối hợp với các lực lượng chức năng phát hiện thu giữ gần 1 tấn thực phẩm đông lạnh không rõ nguồn gốc xuất xứ. Tiến hành kiểm tra đột xuất hộ kinh doanh thực phẩm đông lạnh tại thôn Nhật Tự, xã Nhật Tự, huyện Kim Bảng, lực lượng chức năng phát hiện trong kho lạnh có gần 1 tấn thực phẩm đông lạnh gồm các sản phẩm từ gà, lợn.
Chủ hộ kinh doanh không cung cấp được hóa đơn chứng từ liên quan đến số hàng trên.
Và không có giấy chứng nhận cơ sở đủ điều kiện an toàn thực phẩm đối với đồ đông lạnh.
Cục Quản lý Thị trường tỉnh Hà Nam đã ban hành quyết định xử phạt vi phạm hành chính đối với hộ kinh doanh trên số tiền 51 triệu đồng.
Tiểu mục lệnh truy nã sẽ kết thúc bản tin nhanh sáng nay. Cảm ơn quý vị, các đồng chí và các bạn đã dành thời gian quan tâm theo dõi. Kính chào quý vị và các bạn đến với.
Tiểu mục lệnh truy nã. Thưa quý vị và các bạn, Văn phòng Cơ quan Cảnh sát điều tra Công an tỉnh Đồng Tháp đã ra quyết định truy nã đối với đối tượng Phan Văn Gan, sinh năm 1974, về tội giết người. Còn về tội mua bán trái phép chất ma túy, Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy Công an tỉnh Đắk Lắk đã ra quyết định truy nã đối với đối tượng Hồ Thanh Phong, sinh năm 1979, hộ khẩu thường trú tại thôn 4, xã Hỏa.

tiểu mục lệnh truy nã sẽ kết thúc bản tin nhanh sáng nay cảm ơn quý vị các đồng chí và các bạn đã dành thời gian quan tâm theo dõi

tiểu mục lệnh truy nã sẽ kết thúc bản tin nhanh sáng nay cảm ơn quý vị và các bạn đã dành thời gian quan tâm theo dõi